Trưa nay, Việt Nam ghi nhận thêm 176 ca mắc COVID-19 mới từ bệnh nhân số 11.305 đến bệnh nhân số 11.
Trong đó 174 ca ghi nhận trong nước, bao gồm tại tỉnh Bắc Giang là 128 ca.
Tp Hcm 35 ca, Bắc Ninh 8 ca, Hà Tĩnh 2 ca và Nghệ An 1 ca.
Trong đó, 173 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Và hai ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại tỉnh Tây Ninh.
Như vậy đến nay Việt Nam có tổng cộng 9.831 ca ghi nhận trong nước và 1.649 ca nhập cảnh.
Có 24 tỉnh thành gồm Yên Bái, Quảng Ngãi, Đồng Nai, Quảng Ninh, Quảng Nam, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế.
Nam Định, Hòa Bình, Tuyên Quang, Sơn La, Ninh Bình, Thanh Hóa, Thái Nguyên, Hưng Yên, Hải Phòng, Tây Ninh.
Gia Lai, Bạc Liêu, Điện Biên, Đắk Lắk, Đồng Tháp, Trà Vinh và thành phố Đà Nẵng đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới.